Đồn biên phòng cửa khẩu Hồng Vân, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp với lực lượng chức năng tiến hành tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực thủy điện Alin, xã Hồng Vân, huyện A Lưới và phát hiện 57 phách gỗ tại tiểu khu 262.
Qua kiểm tra, số gỗ trên thuộc các loại gỗ quế rồi chưa xác định chủ sở hữu, có chiều dài trung bình 2 m.
rộng 45 cm, cao 20 cm, tổng khối lượng hơn 4 khối.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đưa số gỗ trên về đơn vị.
Trước đó ngày 7 tháng 3, tổ tuần tra đồn biên phòng Hương Nguyên, Bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng phát hiện và bắt giữ xe Toyota loại 16 chỗ vận chuyển 26 phách gỗ trái phép.